Ủy ban Chỉ đạo Quốc gia về cơ chế một cửa ASEAN, cơ chế một cửa quốc gia và tạo thuận lợi thương mại tổ chức phiên họp lần thứ nhất nhằm đánh giá kết quả hoạt động của Ban Chỉ đạo Quốc gia về cơ chế một cửa ASEAN, cơ chế một cửa quốc gia theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ và định hướng hoạt động của Ủy ban Chỉ đạo Quốc gia về cơ chế một cửa ASEAN, cơ chế một cửa quốc gia và tạo thuận lợi thương mại.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ chủ trì phiên họp.
Phát biểu tại phiên họp, Phó Thủ tướng chỉ rõ mặc dù đã có những kết quả đáng khích lệ trong giai đoạn vừa qua, nhưng vẫn còn một số tồn tại cả về chủ quan và khách quan dẫn đến việc những lợi ích mà cơ chế một cửa quốc gia mang lại cho cộng đồng chưa thực sự đầy đủ.
Nguyên nhân là do hệ thống văn bản quy phạm pháp luật, xây dựng hệ thống công nghệ thông tin và thủ tục đầu tư. Bên cạnh đó, công tác chỉ đạo thực hiện tại các bộ ngành vẫn chưa thực sự quyết liệt.
Để giải quyết những tồn tại, cần có giải pháp đồng bộ từ môi trường chính sách.
Quy định pháp lý, cơ chế phối hợp, cơ chế tài chính cho tới hạ tầng công nghệ thông tin. Trên tinh thần đó, Phó Thủ tướng yêu cầu lãnh đạo các bộ, ngành cần quyết liệt và sát sao hơn nữa trong công tác chỉ đạo, điều hành để thực sự đưa cơ chế một cửa quốc gia vào cuộc sống, đem lại hiệu quả thiết thực cho cộng đồng, coi đây là nhiệm vụ trọng tâm của bộ ngành mình.
Trước mắt, các bộ ngành phải ban hành ngay chương trình, kế hoạch và xây dựng giải pháp kết nối cơ chế một cửa quốc gia đối với các thủ tục đã đăng ký tại kế hoạch tổng thể thực hiện cơ chế một cửa quốc gia và cơ chế một cửa ASEAN giai đoạn 2016-2020 theo quyết định số 2185 QĐ-TTg của Thủ tướng Chính phủ.
Bên cạnh đó, cần tiếp tục mở rộng cả về số lượng thủ tục, phạm vi địa bàn và đối tượng doanh nghiệp.
Xa hơn nữa, phải đặt ra mục tiêu kết nối với các thị trường xuất khẩu khác của Việt Nam.